hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sự việc đau lòng xảy ra tại ấp Đông Hòa, xã Tân Thuận Đông, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Cách đây hơn 3 năm mà chúng tôi sắp chuyển tới quý vị và các bạn sau đây cũng là một câu chuyện buồn như thế.
Chỉ vì lóa mắt trước mấy chỉ vàng, hung thủ đã đang tâm sát hại hai mạng người vô tội.
Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi hành trình phá án của chúng tôi.
Đêm 28 dạng sáng ngày 29 tháng 9 năm 2000.
Người dân cả ấp Đông Hòa, xã Tân Thuận Đông, thành phố Cao Lãnh nhốn nháo vì một vụ cháy dữ dội xảy ra tại số nhà 500.
Bằng mọi dụng cụ có thể, người dân lao đến dập lửa, nhưng vì ngọn lửa quá mạnh, lại đang trong đêm tối.
Nên đã không cứu được ngôi nhà và tài sản bên trong.
Đến lúc đám cháy được dập tắt hoàn toàn, người dân mới phát hiện hai tử thi được nhận dạng.
Một nam một nữ đã bị thiêu cháy.
Người dân hoang mang lo lắng nhận ra nạn nhân là chị Đoàn Thị Cà Tha, chủ số.
Nhà 509 và anh Đặng Văn Đúng là hàng xóm của chị Cà Tha.
Tại sao hai người lại bị chết cháy một cách thảm hại như thế?
Tại sao anh Đúng lại bị chết cùng trong nhà chị Cà Tha? Ngay sau khi nhận được tin báo, công an xã Tân Thuận Đông đã lập tức triển khai lực lượng đến nhà nạn nhân để xác minh và làm công tác bảo vệ hiện trường. Đồng thời gấp.